Trước những dự báo về diễn biến bất thường của cơn bão số 2.
Các ngành chức năng đã chủ động phương án ứng phó và cấm biển từ 12 h ngày 16 tháng 7.
Trước diễn biến của bão, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu sẽ phải cấm biển.
Tính từ 12 giờ trưa ngày 16 tháng 7, tất cả các công việc ứng phó phải hoàn thành trước 17 giờ chiều.
Ngày 16 tháng 7, nhất là ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, hiện nay trên các lưu vực sông Hồng.
Cũng đang có kế hoạch xả lũ tại hồ Hòa Bình. Trong khi đó tại Thanh Hóa, ba hồ thủy lợi lớn nhất tỉnh.
Cùng 31 hồ thủy lợi nhỏ hơn khác vẫn chưa phải xả lũ vì mực nước vẫn đang ở mức trung bình.
Dù trời mưa đã to.

Không những cho cái hệ thống điện mà còn cái sản xuất của chúng ta nữa. Những cơn bão cường độ không lớn nhưng mưa cục bộ rất là lớn. Đấy, các đồng chí ở Nam Thanh, Bắc Nghệ.
Đã chứng kiến năm 2013 mưa cực kỳ lớn gây ra mất an toàn của hàng loạt các hồ đập nhỏ. Mưa trên diện rộng.
Có thể không lớn nhưng mưa cục bộ rất lớn và có thể xảy ra. Rồi những cái tai biến địa chất trong cái điều kiện nước.
Mực nước của các sông không lớn nhưng cái tai biến địa chất nó có xu thế gia tăng. Cái này là những cái đặc điểm.
Mà cần ghi nhận trong cơn bão này, tức là những vấn đề có tính chất là cực đoan.
Đặc biệt khó nhận biết được theo những cái quy luật chung có thể xảy ra, đòi hỏi cái cách không chủ quan.
Và phải luôn luôn sẵn sàng để có thể là ứng phó với những cái bất cứ những tình huống xảy ra.
Thì đấy là những cái mà chúng ta có thể rút ra được trong những năm gần đây.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng cũng đã triển khai các lực lượng ứng phó.
Gần 300.000 quân và gần 3.000 phương tiện của quân đội đã sẵn sàng phối hợp với các địa phương.
Để ứng phó trước cơn bão số 2. Theo tổng hợp báo cáo chưa đầy đủ từ phía Bộ đội Biên phòng các tỉnh.
Từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, công tác kiểm đếm, hướng dẫn đã được thực hiện, giúp 65.766 lượt phương tiện.
Hơn 271.000 người, gần 7.100 lồng bè thủy sản biết diễn biến, hướng di chuyển của bão và vào vị trí tránh trú an toàn.